Sát về an ninh trật tự thì hình ảnh thu thập được cũng như các cái video thu thập được qua camera này là rất sắc nét và đảm bảo tính pháp lý vững chắc trong quá trình xử lý vi phạm. Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Giao thông, 5 tháng đầu năm 2020, hơn 50% các vụ vi phạm giao thông liên quan đến các phương tiện giao thông đi quá tốc độ cho phép được camera giám sát tốc độ ghi lại. Đã có những trường hợp khi đến xử lý nộp tiền phạt lên đến hàng chục triệu đồng do lỗi vi phạm lặp đi lặp lại nhiều lần. Tôi cảm thấy nếu mà trên quốc lộ 1 này có nhiều cái camera giám sát an ninh hoặc là camera phạt tốc độ nguội á, mình cảm thấy rất rất chi là ủng hộ. Tại vì thứ nhất là để hạn chế thứ nhất là về phóng nhanh vượt ẩu của người tham gia giao thông, mà làm con người ta làm ý thức hơn về trên con đi con tham gia giao thông. Bây giờ là mình tham gia giao thông thì có nhiều cái camera mà để phạt nguội thì là để cho những người tham gia giao thông là ý thức hơn. Và trước đây không có thì có nhiều đoạn là không có công an hoặc là không có này nọ thì người ta vẫn là chạy ẩu hơn. Đấy, nhưng mà đó là một cái tốt. Tuy nhiên, không ít chủ phương tiện sau khi nhận thông báo phạt nguội qua hệ thống camera giám sát tốc độ vì nhiều lý do khác nhau, qua một thời gian vẫn chưa đến để xử phạt hành chính.
Theo quy trình của những việc này thì phòng cảnh sát giao thông phối hợp với Sở Giao thông Hà Tĩnh là dùng biện pháp thông báo các cái lỗi vi phạm.
Theo quy định đó là những trường hợp mà vi phạm lỗi tước giấy phép lái xe thì kịp thời thông báo sang Sở Giao thông Vận tải để các người vi phạm này khi họ chưa đảm bảo việc xử lý vi phạm. 18.
Camera giám sát vi phạm giao thông trên quốc lộ 1A tỉnh Hà Tĩnh được triển khai từ tháng 7 năm 2017.
Đến hiện tại, tổng số camera là.
42. Rõ ràng, qua nhiều năm triển khai, kết quả rõ ràng nhất là số vụ tai nạn giao thông đang dần được kéo giảm lại tại các địa phương đã được triển khai.
Một hình thức mới của tín dụng đen được đánh giá là nguy hiểm và tàn khốc hơn cả tín dụng đen thông thường.
Bởi không ít người đã trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Bức xúc, đau đớn, thậm chí đã nghĩ tới cái chết, có lẽ đó là cảm xúc mà chỉ người trong cuộc mới thấu hiểu.
Và tình trạng áp cho vay nặng lãi đang hoành hành trong xã hội đã được dư luận bức xúc lên tiếng trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên thì nhiều chuyên gia cho rằng hiện còn nhiều khó khăn trong việc loại bỏ các app này. Vậy nguyên nhân vì sao? Và để trả lời cho câu hỏi này trong chuyên mục.
Chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến trường quay luật sư Trương Quốc Hòe, đoàn luật sư Hà Nội để cùng lắng nghe những phân tích bình luận về vấn đề này.
Và xin chào luật sư Trương Quốc Hòe và cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình của tôi hôm nay. Xin chào các quý vị xem truyền hình đài truyền hình An ninh TV. Vâng ạ, trước khi chúng ta đến với cuộc trao đổi và trò chuyện thì xin mời luật sư cũng như quý vị khán giả hãy theo dõi đoạn clip mà chúng tôi vừa tổng hợp. Vâng, thưa luật sư, qua clip chúng ta vừa theo dõi có thể nhận thấy phần nào những cái tác động có thể nói là tiêu cực của các app đã mang lại cho người dân như thế nào. Và vụ việc điển hình nhất đó chính là thầy giáo tại tỉnh Kiên Giang. Thầy giáo đã tự tử, đã tìm đến cái con đường tự tử vì đã không chịu nổi được cái sự truy ép từ phía app cho vay. Vậy theo luật sư đánh giá như nào về câu chuyện như thế này ạ? Trong cuộc sống thực tế hiện nay.
chúng tôi đã mời đến trường quay luật sư trương quốc hòe đoàn luật sư hà nội để cùng lắng nghe những phân tích bình luận về vấn đề này
và xin chào luật sư trương quốc hòe và cảm ơn ông đã nhận lời mời thân chương trình của chúng tôi hôm nay
xin chào các quý vị xem truyền hình đài truyền hình an ninh tv